Bị bắt giữ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Toàn, quê Phú Yên để điều tra làm rõ về hành vi giết người. Vào trưa ngày 12 tháng 4, Toàn nhậu tại phòng trọ của nạn nhân, đến chiều cả hai cùng đi hát karaoke. Do mâu thuẫn trong phòng hát, Toàn đã về phòng trọ để lấy mã tấu chém hai nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Gây án xong, Toàn về khu nhà trọ. Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Công an thị xã Phú Mỹ đã bắt giữ đối tượng Toàn. Dùng dao đâm và đe dọa bạn trai nhằm cướp tài sản.
Tiên, chú tại huyện Châu Thành A vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A tỉnh Hậu Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội cướp tài sản. Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 3, Tiên đã hẹn bạn trai đến đón tại nhà một người quen.
Khi đến điểm hẹn, nạn nhân bị Tiên từ phía sau cầm dao đâm nhằm cướp chiếc xe máy.
Lúc này nam thanh niên được đưa đi cấp cứu. Tiên có ý định tiêu thụ chiếc xe máy nhưng không thành.
Sau khi gây án, Tiên đã bỏ trốn, tuy nhiên đã bị bắt giữ. Kết quả xét nghiệm nhanh, cơ quan công an phát hiện Tiên dương tính với ma túy.
Với hành vi sử dụng quần áo trang phục cấp bậc hàm công an rồi sử dụng mạng xã hội Zalo để kết bạn với những người phụ nữ có điều kiện về kinh tế.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền của bị hại, đối tượng Đinh Thành Hiếu, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, tạm trú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Vào ngày 13 tháng 4, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc nhận tin báo của người dân về việc nghi vấn Đinh Thành Hiếu giả mạo công an để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận để có tiền tiêu xài cá nhân và đánh bạc.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, Hiếu lên mạng xã hội tìm mua một bộ quần áo quân phục công an nhân dân cấp hàm trung tá.
Sau đó tìm kiếm những người phụ nữ có điều kiện về kinh tế.
Mời kết bạn trên Zalo, gửi ảnh mặc trang phục công an và giới thiệu đang công tác ở Bộ Công an để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn trên, Hiếu đã chiếm đoạt của khoảng 9 phụ nữ ở nhiều địa phương khác nhau với số tiền trên 126 triệu đồng.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Châu Đốc điều tra xử lý.
Không chỉ là một cá nhân như là vụ việc trên, Công an Hải Phòng vừa triệt phá một đường dây giả danh công an để lừa đảo.
Tinh vi hơn là nhóm đối tượng này đã lợi dụng công nghệ để lừa đảo các bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Ghi nhận sau là bài học cảnh giác nhằm tránh mắc bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trước đó ngày 9 tháng 3 năm 2023, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng nhận được đơn báo tố giác tội phạm của một phụ nữ sinh sống trên địa bàn.
Về việc bà nhận được nhiều cuộc gọi từ một đối tượng tự xưng là công an, đang truy nã người có liên quan đến mình và yêu cầu bà phối hợp với cơ quan công an điều tra.
Đối tượng trên yêu cầu bị hại chuyển ngay tiền vào tài khoản ngân hàng để ban chuyên án làm việc và phải giữ bí mật, không được để lộ sự việc.
Người phụ nữ trên đã đến ngân hàng và chuyển gần 160 triệu sang một tài khoản ngân hàng khác như yêu cầu của các đối tượng.
Bị mấy cái người gọi điện cho bà, rồi thì là nó nói chuyện với bà là giờ bà đang đang dính với cái đuôi gì mà lừa đảo gì 300 triệu ở Hà Nội đấy. Thế giờ.
Bà phải làm thế nào giải quyết trong buổi sáng nay, từ buổi sáng hôm nay phải giải quyết ngay.
Không có là rồi liên lụy đến con cái rồi gia đình mọi chuyện. Mà rồi bà phải bắt đi tù ấy.
Sau khi nhận được đơn trình báo, Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành điều tra và bắt giữ đối tượng Nguyễn Quốc Việt và Lương Khắc Lâm đều là lao động tự do, hiện đang sinh sống làm việc trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Tôi có quen chị Hạt Dẻ Cười là biệt danh tiếng tên tiếng Trung qua nhóm WeChat Hội người Việt Nam tại Trung Quốc.
Khoảng tháng 7 năm 2022 thì chị ta có nhắn tin gọi điện đặt vấn đề là có việc này em có làm không?
Thì lúc đầu chị tao nói là mở tài khoản.
Giúp chị ta nhận tiền.
Thì tôi có hỏi là số tiền đấy tại sao có.
Thì chị ta có nói là số tiền này là số tiền của những người Việt Nam và Trung Quốc chuyển vào.
Tôi có hỏi vài lần thì chị ta cứ bảo là em không cần biết.
Chỉ việc nhận tiền, rút và chuyển ra hộ chị ta.
Mặc dù biết số tiền trên là do các hoạt động phạm pháp mà có, nhưng các đối tượng vẫn thực hiện hành vi trên.
Sau mỗi lần chuyển tiền, Việt và Lâm nhận được 20% số tiền rút được.
Từ tháng 8 năm 2022, Việt và Lâm đã nhận và chuyển cho đối tượng ở nước ngoài tổng cộng khoảng 3,5 tỷ đồng và hưởng lợi 700 triệu đồng.
Các đối tượng đã không thực hiện chuyển khoản theo như các vụ việc trước đây chúng tôi đã làm.
Mà các đối tượng đã thực hiện cái việc là rút tiền mặt ra và ra các cái cửa hàng Viettel và các cửa hàng chuyển tiền nội địa trong nước.
Để chuyển tiền cho các đối tượng mà đã được chỉ định thì gây ra đứt cái mạch dòng tiền.
Chúng tôi sẽ khó được truy vết các dòng tiền.
Tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản ngày càng nhiều và có diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội tinh vi, có xu hướng đan xen kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Có những vụ án mang tính chất lừa đảo xuyên quốc gia trên không gian mạng gây thiệt hại lớn về tài sản và bức xúc trong nhân dân.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an thì nhân dân cũng cần tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Trang bị những kiến thức cần thiết để nhận biết và phòng tránh trước thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.